Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An vừa bắt hai đối tượng về hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đáng nói hai đối tượng này rất danh mãnh và nhiều thủ đoạn để đối phó với cơ quan chức năng.
Các đối tượng bị bắt là Trần Văn Quân, chú tại xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên và Nguyễn Cao Nguyên, chú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Lực lượng công an cũng đã thu giữ hơn 170 gam ma túy gồm heroin, ketamin, thuốc lắc, ma túy đá.
Đây là hai đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Riêng Nguyễn Cao Nguyên đã có 3 tiền án về mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Để tránh sự theo dõi và phát hiện của lực lượng công an, Nguyên đã đào tạo các chân rết nhằm mục đích theo dõi ngược hoạt động của cơ quan điều tra.
Nếu có động tĩnh gì thì Nguyên và đồng bọn lập tức dừng mọi hoạt động phạm tội, án binh bất động.
Nơi ở của Nguyên cũng nằm trong hẻm sâu và chỉ có một con đường độc đạo duy nhất để ra vào.
Tuy nhiên, mọi thủ đoạn đều không qua mắt được lực lượng công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Hậu Giang và Công an huyện Long Mỹ.
Vừa triệt xóa một điểm cờ bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp 1 xã Lương Tâm, huyện Long Mỹ.
Điểm cờ bạc này nằm sâu trong một vườn tràm cách huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu chỉ một con sông.
Khi cơ quan công an vào hiện trường có.
Hai người không kịp chạy thoát, các đối tượng bị giữ lại chủ yếu đến từ các tỉnh Hậu Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Bến Tre.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 15 con gà trống đá, trong đó có 4 con đang mang cựa sắt.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ hơn 150 triệu đồng tiền mặt, gần 30 điện thoại di động.
Nhận được tin trình báo về việc hai máy bán hàng tự động lắp đặt tại gần chân cầu Trường Tiền và bến thuyền Tòa Khâm.
Bị kẻ gian đập phá để trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng vào cuộc truy xét và chỉ sau ít giờ đồng hồ.
Đơn vị đã làm rõ nhóm thiếu niên thực hiện hành vi trên.
Nhóm thiếu niên được xác định liên quan đến vụ đập phá có độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi, cùng trú tại thành phố Huế.
Bước đầu những thiếu niên này khai nhận khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng 4, nhóm lợi dụng đêm khuya vắng vẻ.
Sử dụng đá, vật cứng đập vỡ máy bán hàng tự động nhằm mục đích lấy trộm nước để uống.
Tài sản bị nhóm thiếu niên này chiếm đoạt gồm 19 chai lon nước các loại.
Tuy nhiên, thiệt hại lớn hơn là hai máy bán hàng tự động bị hư hỏng nghiêm trọng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Tự dựng lên một vở kịch, đó là mình là Việt kiều có nhiều tài sản và muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đối tượng Đoàn Thị Vi trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã gặp Ngô Thị Cúc Hoa trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là tạp vụ khách sạn nơi mình ở.
Và Ngô Thị Khúc Hoa tự vẽ lên mình là giám đốc công ty.
Còn Vi thì vào vai là Việt Kiều, vay nóng chạy các giấy tờ chứng minh tài chính để lừa đảo cả triệu đô la Mỹ.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử Đoàn Thị Vi và Ngô Thị Cúc Hoa cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, để thành lập công ty cổ phần đầu tư xây dựng bất động sản Thành Đạt.
Vi nhờ Hoa đứng tên chủ sở hữu.
Để có công ty vốn điều lệ cao, Vi nhờ vay mượn tiền bỏ vào tài khoản cá nhân.
Sau đó nhờ ngân hàng chứng minh số dư này.
Từ đây bị cáo bắt đầu mồi trài người dân mua đất dự án của mình.
Được biết, dự án khu thương mại Vina tại Sơn Tịnh, Quảng Ngãi sắp bị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thu hồi vì chậm tiến độ.
Cho nên Vi đã làm hồ sơ xin chuyển nhượng mua lại khu đất vàng này.
Lúc này dù chưa nhận được chủ trương đồng ý cũng như là chưa hoàn thành đủ giấy tờ.
Thế nhưng Vi vẫn giao bán nhiều lô đất trong dự án.
Trong đó Vi đã lừa bán đất nền tại dự án trên cho công ty cổ phần đầu tư phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung để chiếm đoạt số tiền 23 tỷ đồng.
Sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Đoàn Thị Vi 20 năm tù, Ngô Thị Khúc Hoa 14 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, giá xăng tăng, đi chợ thì rau củ quả cũng tăng.
Nhưng nếu những mặt hàng này chỉ tăng vài trăm đồng, vài nghìn đồng.
Thì với một chiếc xe máy, quý vị có thể phải trả khoản tăng giá lên tới cả triệu đồng, thậm chí là chục triệu.
Câu chuyện đang nóng dư luận những ngày gần đây.
Vâng, nội dung như chúng tôi vừa đề cập chính là tình trạng xe máy bị đội giá rất nhiều khi được bán tại các đại lý.
So với giá của hãng xe công bố thì giá chênh lệch có thể là từ 10 cho tới 30%.
Và tình trạng này thì đang dẫn tới nhiều hệ lụy khi người tiêu dùng phải bỏ ra một số tiền tranh lớn.
Và cơ quan thuế nhà nước thì cũng sẽ bị thất thu một khoản không hề nhỏ.
Liên tục thông tin các đại lý bán xe đội giá được báo chí phản ánh trong thời gian gần đây.
Một số mẫu xe theo như ghi nhận đều tranh so với giá niêm yết từ vài triệu tới vài chục triệu.
Mức giá tăng sẽ khiến tổng chi phí lăn bánh xe tăng đáng kể.
Ví dụ, một xe máy có giá đề xuất là 29 đến 33 triệu đồng, nhưng giá bán lẻ lên tới 37 đến 42 triệu đồng.
Nếu tính cả giấy tờ ra biển ở Hà Nội lên tới gần 50 triệu đồng.
Đây cũng là nội dung được dư luận cũng như nhiều ý kiến cư dân mạng phản ánh.
Việc đưa ra giá, đồng ý mua là thỏa thuận mua bán giữa hai bên.
Nhưng việc kênh giá lại ghi hóa đơn thấp hơn là việc làm vi phạm pháp luật, trốn thuế.
Khách hàng yêu cầu đại lý ghi đúng giá tiền phải trả trên hóa đơn nhé.
Rất buồn khi tình trạng kênh giá ngày một nghiêm trọng.
Mọi người khi mua xe nhớ kêu xuất hóa đơn đúng số tiền mình mua.
Vâng, tồn tại trong thực tế.
Thế nhưng vì sao khó xử lý? Những vấn đề gì đang được đặt ra?
Cũng như là cần có những cơ chế chính sách như thế nào?
Để xử lý và ngăn chặn tình trạng xe máy hai giá như thế này?
Nội dung có trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên gia kinh tế.
vâng lời đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ nguyễn minh phong
Đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, xe máy được bán thực tế đang bị đội giá lên tới vài chục phần trăm.
So với giá công bố và người tiêu dùng thì bị thiệt hại.
Còn nhà nước thì thất thu các khoản thuế phí.
Trong khi đó thì các đại lý lại có thêm một khoản lớn.
Vậy thì thực trạng này đang cho thấy những vấn đề gì ạ?
Trước chúng ta phải thấy rằng là cái hiện tượng mà hai giá.
Trong giao dịch thương mại giữa giá mua và giá niêm yết.
Khác nhau là khá phổ biến.
Không phải chỉ ở trong nước mà thậm chí cả trên thế giới.
Đây như là một trong những biểu hiện trong sự đa dạng.
Của cái gọi là chuyển giá mà các công ty kinh doanh.
Hay thực hiện để mà trốn thuế.
Và điều này chắc chắn là nó là một trong những kênh gây thất thu ngân sách.
Cũng như làm thiếu cạnh tranh lành mạnh trên thị trường.
Vâng, trên thực tế thì vẫn còn có rất ít trường hợp bị phát hiện.
Cũng như là xử lý và lý do được các cơ quan chức năng đưa ra.
Là vì không có chứng cứ rõ ràng.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này?
Nếu về mặt pháp luật thì sự giải thích như vậy.
Là cũng hợp lý.
Ở chỗ là cho đến nay cái quy định của nhà nước về nộp thuế đó.
Đó là các doanh nghiệp tự kê khai và tự nộp thuế.
Theo cái giá mà mình đăng ký.
Và cơ quan thuế chỉ căn cứ vào đó để kiểm tra.
Do đó là cái sự lệch giá giữa giá đăng ký với giá bán thực tế là có.
Và cũng không có bằng chứng bởi vì họ ghi theo cái giá mà họ đăng ký.
Nhưng thực tế bán cho người tiêu dùng lại với giá khác.
Và theo ông thì nguyên nhân chính nào dẫn đến tình trạng xe bị đội giá vẫn còn tồn tại như vậy ạ? Điều này cũng cho thấy rõ ràng là không chỉ là kẽ hở về mặt pháp lý mà cho thấy cái trách nhiệm của cơ quan thu thuế cũng.

Vâng, theo ông, vậy để giải quyết tình trạng này.
Thì cần có cơ chế cũng như là chính sách như thế nào ạ?
Cần phải có những bổ sung quy định liên quan tới cái việc.
Bắt buộc các hoạt động mua bán giao dịch.
Với một cái mức độ giá nhất định phải thông qua ngân hàng.
Để từ đó cơ quan thuế có cái bằng chứng lưu ở ngân hàng.
Để tính giá bán thực tế cho các hoạt động giao dịch kinh doanh để tính thuế.
Và từ đó sẽ phát hiện ra trường hợp mà trốn thuế.
Hoặc là giảm bớt cái tình trạng kê khai hai giá.
Cái thứ hai nữa là phát triển cái hạ tầng công nghệ thông tin.
Theo cái hướng là kết nối trực tiếp.
Giữa các cái máy tính tính tiền của các cơ quan bán với cơ quan thuế.
Cái này ở các nước phát triển họ làm rất là tốt.
Do đó là tất cả các hoạt động giao dịch đều phải qua máy tính.
Đều phải kết nối trực tiếp với cơ quan thuế.
Và do đó là rất khó có cái chuyện mà ghi hai giá.
Cái thứ ba nữa là cần phải thực hiện cái việc mà gọi là.
Khuyến khích người tiêu dùng lấy hóa đơn.
Và ghi hóa đơn theo đúng cái giá bán, đúng giá mua thực tế của mình.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.